Do những tác động của áp thấp nhiệt đới từ hoàn lưu bão số 8 đã gây ra mưa to trên diện rộng.
Và làm ngập lụt nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Đến chiều nay 18 tháng 11, vùng trũng xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
vẫn bị mưa lũ gây ngập lụt, bị cô lập và chia cắt.
Tuyến đường liên xã nối xã Phước Nam với xã Phước Dinh đã bị ngập sâu hơn nửa mét.
Trường học, trạm y tế cùng nhiều nhà cửa của người dân đã bị ngập sâu.
Người dân hiện đang cùng giúp nhau chuyển đồ dùng sinh hoạt trong nhà bị ngập ra gửi ở những nơi cao giáo an toàn.
Huyện Thuận Nam đã huy động lực lượng và đưa cano đến để di rời khoảng 73 hộ dân đến nơi an toàn.
Đồng thời bố trí lực lượng canh trực tại nơi nước đang chảy xiết.
Không để người dân qua lại vùng bị ngập sâu, tránh tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.